Bộ Tư pháp đã kiểm tra theo thẩm quyền hơn 1.000 văn bản, phát hiện 70 văn bản trái pháp luật về nội dung, thẩm quyền.
Và 12 văn bản không phải là văn bản quy phạm pháp luật nhưng có chứa quy phạm pháp luật.
Theo đó, chất lượng công tác thẩm định văn bản quy phạm pháp luật tiếp tục được chú trọng nâng cao.
Qua kiểm tra theo thẩm quyền hơn 6.000 văn bản quy phạm pháp luật của các bộ ngành địa phương.
Bộ Tư pháp bước đầu phát hiện 122 văn bản trái nội dung thẩm quyền.
Trên 122 văn bản đã được xử lý.
Riêng tại Bộ Tư pháp đã kiểm tra theo thẩm quyền hơn 1.000 văn bản.
Phát hiện 70 văn bản trái pháp luật về nội dung, thẩm quyền.
Và 12 văn bản không phải là văn bản quy phạm pháp luật nhưng có chứa quy phạm pháp luật.
Đến nay, có 29 trên 82 văn bản đã được xử lý.